Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức, lối sống văn hóa cho thế hệ trẻ.
Luôn được Đảng, Nhà nước, gia đình, nhà trường và toàn xã hội quan tâm.
thưa quý vị và các bạn giáo dục lý tưởng cách mạng đạo đức lối sống văn hóa cho thế hệ trẻ
luôn được đảng nhà nước nhà trường và toàn xã hội quan tâm

thưa quý vị và các bạn giáo dục lý tưởng cách mạng đạo đức lối sống văn hóa cho thế hệ
luôn được đảng nhà nước nhà trường và toàn xã hội quan tâm

Xã hội là yêu cầu của Đảng trong công tác giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức, lối sống văn hóa.
cho thế hệ trẻ giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn ba mươi
Yêu cầu của Đảng xuất phát từ thực tế, hiện vẫn còn một số bộ phận giới trẻ giảm sút niềm tin.
Thiếu ý thức chấp hành pháp luật, thiếu lý tưởng, nội dung, hình thức dạy và học các môn lý luận.
Chính trị, đạo đức, lối sống chưa thực sự phù hợp với từng đối tượng thế hệ trẻ.
Quán triệt tinh thần chỉ đạo của cấp trên, các đảng bộ trường đại học, cao đẳng, trung cấp chuyên nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã chú trọng xây dựng môi trường sư phạm lành mạnh.
Tạo điều kiện để thế hệ trẻ học tập, rèn luyện, phấn đấu và trưởng thành.
Thời gian vừa qua thì chúng tôi kết nạp được rất nhiều sinh viên vào Đảng và các sinh viên này cũng rất là năng động.
Phần lớn các em thì xuất phát từ công tác đoàn thể và một số em thì có thành tích rất là tốt.
Trong quá trình học tập cũng như rèn luyện.
Các em đã soạn được những cái chuyên đề rất hay và cách trình bày của các em phải nói rằng là càng ngày nó càng chững chạc.
Và đáp ứng được cái mong muốn của trường trong quá trình sinh hoạt Đảng.
Mục tiêu lý tưởng của Đảng là độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Vững bước tiến lên chủ nghĩa xã hội cũng là mục tiêu, lý tưởng của thế hệ trẻ.
Để thực hiện lý tưởng đó, thanh niên cần tạo dựng cho mình niềm tin, ý chí và rèn luyện bản lĩnh chính trị.
Tư tưởng, đạo đức, nhân cách, tích cực đấu tranh bảo vệ chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, đường lối quan điểm của Đảng.
Có thể nói, những hoạt động tích cực tại các đảng bộ khối trường đại học, cao đẳng, trung cấp chuyên nghiệp trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua đã góp phần thực hiện tốt hơn công tác giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức.
lối sống cho sinh viên, giúp thế hệ trẻ phấn đấu trở thành công dân tốt, tích cực tham gia vào sự nghiệp đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.